Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động ở khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.